Hàng. Sau đó Đạt hẹn ra quán cà phê đưa ra lý do thu hồi điện thoại với giá trị sử dụng còn 70% rồi đưa thêm cho người phụ nữ trên số tiền 5 triệu 500 ngàn đồng. Đạt nói cầm điện thoại để làm hợp đồng vay tiền, mục đích là cầm tài sản rồi tẩu thoát thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Ngoài vụ việc này, đối tượng còn khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Lợi dụng sơ hở của người nhà và bệnh nhân Trần Hòa Châu sinh năm 1900.
Đã thực hiện trót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản tại trung tâm y tế huyện An Phú của tỉnh An Giang.
Với hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Châu để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Châu khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định.
Đến trung tâm y tế huyện An Phú để trộm cắp tài sản của các bệnh nhân.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày 11 tháng 8 năm 2020, Châu đã lẻn vào trung tâm y tế huyện An Phú.
Đến phòng bệnh nhân tìm tài sản lấy trộm, nhưng do các phòng khóa bên trong nên Châu không thực hiện được.
Tại khu vực khoa sản phát hiện một chiếc xe máy đang dựng gần cửa.
Châu định phá ổ khóa xe thì bị người dân phát hiện và bắt giữ được.
Bước đầu Châu còn thừa nhận ngoài vụ trộm trên, trước đó Châu đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm tiền.
Và điện thoại di động của bệnh nhân tại trung tâm y tế huyện An Phú.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn cả nước, hàng loạt các diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Đã được tổ chức. Những ý kiến đóng góp trực tiếp, thẳng thắn của người dân về phong cách, tác phong.
Hoạt động trong công tác công an đã củng cố, tăng cường mối quan hệ giữa công an với nhân dân.
Đặc biệt tại huyện biên giới Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh, diễn đàn này đã thực sự đem lại hiệu quả.
Góp phần xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
các đồng chí cũng giải quyết rất truyền thời và hiệu quả
Bởi vì thực sự là tất.
Tất cả các vấn đề diễn biến ở cơ sở đều là do cơ sở ra. Các đồng chí cũng giải quyết rất kịp thời và hiệu quả. Cái thứ hai là về cái công tác phối kết hợp giữa công an thị trấn và các đồng chí ở khu vực.
Đây chỉ là một trong số các ý kiến đóng góp của người dân đối với lực lượng công an huyện Bình Liêu.
Tại diễn đàn Công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Bên cạnh đó, những ý kiến đóng góp về đấu tranh phòng chống tội phạm, tình hình đảm bảo an ninh biên giới.
Về phẩm chất đạo đức, sinh hoạt và thái độ tiếp xúc với quần chúng nhân dân.
Được quần chúng nhân dân thẳng thắn.

Thì khi đi xuống với dân ấy, thì cái thứ nhất là mình làm cái nhiệm vụ của mình.
Nhưng mà cái thứ hai thì mình cũng lắng nghe ý kiến của người dân.
Xem người ta đóng góp cái ý kiến cho mình là trong cái việc mình thực thi cái nhiệm vụ của mình nó như thế là đã tốt chưa.
Nếu chưa tốt thì mình nên rút kinh nghiệm để mình làm cho nó tốt hơn.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Phần lớn người dân.
Là đồng bào dân tộc ít người, còn hạn chế về nhận thức pháp luật.
Đặc biệt là hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Vì vậy, việc lực lượng công an phụ trách xã xuống tận thôn, bản, sát dân, gần dân luôn luôn được chú trọng.
Chỉ tính riêng năm 2020, Công an huyện Bình Liêu đã xử lý nhiều vụ việc liên quan đến tội phạm về trật tự xã hội, về kinh tế, môi trường.
Để diễn đàn không mang tính chất hình thức thì ngay sau khi tiếp nhận, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Công an huyện Bình Liêu đã có ngay những biện pháp khắc phục những mặt còn tồn tại.
để giúp phục những mặt còn tồn tại
Thái độ ứng xử trong làm việc, tiếp xúc với nhân dân để từ đó là nâng cao cái hình ảnh của cán bộ chiến sĩ công an trong thực thi nhiệm vụ, cũng như là tạo sự tin yêu, ủng hộ của nhân dân. Chúng tôi cũng mong muốn được tổ chức thực chất, không hình thức để tiếp nhận, ghi nhận những đóng góp, những cái lý do, cái ý kiến rất thiết thực.
Để góp ý cho lực lượng công an, để góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Diễn đàn Công an lắng nghe ý kiến nhân dân đang thực sự phát huy được hiệu quả, là cầu nối giữa công an với nhân dân.
Từ đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với tiểu mục điểm báo qua sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang. Xin mời chị Thu Trang.
Định sản phẩm hàng hóa của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam. Việc xây dựng nghị định này sẽ giúp doanh nghiệp, người tiêu dùng hiểu rõ các tiêu chí quy định cụ thể như thế nào là hàng hóa được sản xuất ở Việt Nam.
Nghị định mới cũng khai tử cụm từ Made in Vietnam mà tùy thuộc vào quá trình sản xuất, gia công, chế biến, tổ chức cá nhân có thể lựa chọn.
Và chỉ sử dụng một trong các cụm sau: sản xuất tại Việt Nam, chế tạo tại Việt Nam, nước sản xuất Việt Nam, xuất xứ Việt Nam, sản xuất bởi Việt Nam.
Ngoài ra, kết hợp với việc thực thi nghiêm túc Nghị định 43 tại cửa khẩu, thông tư sẽ giúp loại bỏ dần tình trạng hàng nhập khẩu nhập nhèm đội lốt hàng Việt Nam như đã giải rác xảy ra trong thời gian qua.
Dự thảo thông tư không quy định bất kỳ một thủ tục hành chính mới nào mà người dân và doanh nghiệp phải tuân thủ.
Do diện đối tượng chịu tác động của nghị định là rất rộng, nội dung tương đối phức tạp, Bộ Công Thương mong nhận được ý kiến đóng góp của đông đảo người dân và doanh nghiệp.
Nhất là các hộ sản xuất kinh doanh và các doanh nghiệp vừa và nhỏ, trước hết là về sự cần thiết phải ban hành nghị định.
Sau đó là về nội dung của nghị định và về các tác động có thể đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Còn trên tờ Kinh tế Đô thị có bài tín dụng tăng đột biến.
Lãnh đạo nhiều ngân hàng thương mại khẳng định là dù lãi suất giảm thêm, song không vì thế mà kỳ vọng tín dụng tăng mạnh trở lại.
Các ngân hàng thương mại cho biết hiện số doanh nghiệp mong muốn được cơ cấu nợ giảm lãi suất khoản vay hiện hữu nhiều hơn doanh nghiệp có nhu cầu vay mới.
Lãnh đạo ngân hàng SCB cho biết hiện lãi suất cho vay đã rẻ hơn trước rất nhiều.
Nhưng các doanh nghiệp thuộc những ngành bị tác động mạnh bởi dịch bệnh chưa có nhu cầu vay mới mà chỉ có nhu cầu được cơ cấu nợ.
Do đó tín dụng.
Cũng chỉ đẩy vào các ngành có khả năng hấp thụ vốn như tiêu dùng, nhu yếu phẩm, dược phẩm, bán lẻ.
Mặc dù các tổ chức tín dụng đẩy mạnh triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ cho khách hàng gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Như triển khai các gói tín dụng ưu đãi lãi suất hỗ trợ doanh nghiệp, thực hiện cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay.
Tạm thời giữ nguyên nhóm nợ đối với các khoản vay phù hợp quy định của Ngân hàng Nhà nước và xem xét cho vay vốn để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, tăng trưởng tín dụng tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vẫn rất chậm.
Như tại Hà Nội tính đến hết tháng 9, tổng dư nợ tín dụng trên địa bàn thành phố đạt 2.235 tỷ đồng.
Tăng 1% so với tháng trước và tăng 5,8% so với thời điểm cuối năm 2019, trong khi cả nước 9 tháng là năm.
Tại mục chống diễn biến hòa bình trên trang điện tử báo Công an Nhân dân có bài.
Lại diễn tấu hài đề cử Giải thưởng Nhân quyền Việt Nam 2020 để tiến tới vinh danh cá nhân nào đó cho Giải thưởng Nhân quyền Việt Nam.
Như thường lệ thì tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam lại giáo diết tổ chức các hoạt động quảng bá vận động các ứng viên nộp hồ sơ đề nghị xét tặng giải thưởng.
Năm nay, nhân danh đấu tranh nhân quyền để chống phá, tổ chức mạng lưới nhân quyền Việt Nam.
Đã lên hẳn một chiến dịch khá dày công, tuy nhiên cũng như nhiều hoạt động trước đó.
Chiến dịch đề cử giải thưởng nhân quyền Việt Nam năm 2020 không có nhiều điểm mới, chỉ là trò bổn cũ soạn lại.
Sự lặp lại thường niên khiến cho giải thưởng nhân quyền Việt Nam chỉ là một trò tấu hài.
Nơi tụ tập làm màu của những đối tượng phụ bạc với quê nhà.
Những ứng viên rồi chủ nhân các giải thưởng này khi vinh danh đều được tung hô với những ngôn từ hết sức mỹ miều.
Như nhà tranh đấu bắt bạo động cho lý tưởng nhân quyền tại Việt Nam.
Tự nguyện dành toàn thời gian dấn thân vào con đường tranh đấu vì quyền lợi của giới lao động.
Một nhà tranh đấu dũng cảm cho nhân quyền và dân chủ tự do cho Việt Nam giữ vững lập trường.
Không bao giờ từ bỏ lý tưởng và phấn đấu không ngừng cho công lý, nhân phẩm và tự do.
Tuy nhiên, ngay sau lớp câu từ mỹ miều đó là sự thật khôi hài.
Cái phần quan trọng nhất, cần quan tâm nhất trong mọi giải thưởng là đối tượng xét giải phải đạt tiêu chuẩn gì.
Thì bản danh sách trình lên đã phơi bày tất cả.
Đó là những cá nhân có hành vi vi phạm pháp luật đang bị điều tra hoặc chịu án tù thuộc nhóm tội danh xâm phạm an ninh quốc gia.
Như vậy là có thể thấy ngay việc nhận thức khái niệm về nhân quyền của mạng lưới nhân quyền Việt Nam là sai lệch phiến diện.
Điều họ hướng đến là thông qua giải thưởng này để lên dây cót tinh thần, vừa giúp đỡ về vật chất cho các đối tượng chống phá trong nước.
Đồng thời tạo ra cớ để khuếch trương thanh thế, nhận sự hà hơi tiếp sức, đặc biệt là về tài chính.
Từ các thế lực thù địch bên ngoài.
Họ đã cố gắng tô vẽ, dựng các cá nhân chống đối dưới những danh xưng hão huyền như nhà báo tự do, nhà hoạt động dân chủ, tù nhân lương tâm.
Nhưng họ không thể che đậy được bản chất đằng sau những chiến dịch tuyên truyền, quảng bá và vinh danh này.
Giải thưởng Nhân quyền Việt Nam 2020 cũng như các năm trước là hoạt động trong âm mưu diễn biến hòa bình.
Tạo đà cho hành động can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam của chính giới, các tổ chức thù địch.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin khác trong bản tin sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang. Quang Huy xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, Công an phường 4 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lấy lời khai một số nhân chứng.
Tại giao lộ Đặng Minh Khiêm, Phó Cơ Điều, mục đích để làm rõ vụ hai nam nữ ẩu đả giữa phố gây mất trật tự.
Chiều ngày 6 tháng 10 tại giao lộ Đặng Minh Khiêm, Phó Cơ Điều, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Một nam thanh niên điều khiển xe 7 chỗ bỗng xuống xe cầm cây sắt đập phá xe BMW.
Nữ tài xế lái BMW sau đó điều khiển phương tiện đuổi lại nam thanh niên này.
Sau khi ép năm thanh niên vào góc, nữ tài xế cầm dù đuổi đánh cãi vã, làm náo loạn cả góc đường.
Công an phường 4 quận 11 sau đó có mặt để vãn hồi trật tự.
Đồng thời đưa hai đối tượng về trụ sở để tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Quý vị, để người dân trong khu vực hiểu tầm quan trọng của như thủ tục thực hiện cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về thông tin dân cư, công an một số khu vực tại tỉnh Tiền Giang đã tăng cường gặp mặt.
Trực tiếp tuyên truyền về vấn đề này.
Tại nhà văn hóa khu phố 5 phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường 2 tổ chức gặp mặt tuyên truyền dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp căn cước công dân.
Tại đây, người dân tham dự được cán bộ công an tuyên truyền về vị trí, vai trò.
Tầm quan trọng nội dung của dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Quyền và trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong việc cung cấp.
Cập nhật và khai thác các thông tin dân cư.
Giới thiệu nội dung các văn bản liên quan về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Quan trọng hơn, công an khu vực tuyên truyền nhiều về quy định của pháp luật.
Liên quan quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quản lý sử dụng pháo và các chế tài xử lý vi phạm.
Tránh trường hợp thiếu hiểu biết dẫn đến vướng vào sai phạm.
Thưa quý vị, nhiều ngày qua mưa lớn kéo dài là ngập úng tại nhiều nơi ở Cà Mau.
Mực nước dâng cao gây ngập úng vào đúng thời điểm chín rộ.
Nên ảnh hưởng nặng đến đời sống sản xuất của bà con nơi đây.
Mưa lớn vào đúng thời điểm.
Trà lúa hè thu đang chín rộ.
Nên người dân không thu hoạch được.
Hiện tại nhiều diện tích lúa chờ thu hoạch đã bị đổ ngã.
Nên năng suất và chất lượng bị sụt giảm nghiêm trọng.
Nhằm giảm bớt thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Nhiều hộ dân dùng máy bơm rút nước từ đồng ruộng ra các sông rạch để chống úng.
Tuy nhiên do hiện nay mực nước trong các sông rạch thuộc vùng ngọt hóa rất cao.
Làm ngập hệ thống bờ bao và nhiều đoạn lộ giao thông nông thôn.
Gây khó khăn trong việc bơm nước của người dân.
Tốn kém nhiều công sức và chi phí cho sản xuất.
Hiện tại bà con nông dân ở một số nơi.
Huy động phương tiện máy móc tập trung bơm nước đồng loạt nhằm tiết kiệm chi phí. Nhà nào có lúa thì.
Đặt máy xuống bơm, nhà nào cũng bơm hết, chắc cũng vài chục lít à.
Bị quá trời sâu.
Ít chục mấy công đó, còn nếu mà 20-30 công nữa 50-60.
Nước quá trời.
Mà không biết bơm nổi không, nếu mà không bơm đồng loạt là bơm không nổi.
Theo thống kê của ngành chuyên môn đến thời điểm này.
Toàn tỉnh Cà Mau có hơn 1.400 hectare lúa hè thu bị đổ ngã.
Nhiều diện tích bị thiệt hại nặng.
Không chỉ ảnh hưởng đến vụ lúa hè thu.
Mưa kéo dài còn làm cho nhiều diện tích hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Nhiều hộ đang đứng trước nguy cơ bị mất trắng.
Thì nó ngập úng thì cũng nhiều lắm.
Có nửa công rau thơm thì giờ thất trắng rồi đó, ngập hết trơn luôn.
Rồi rau muống thì cũng còn lại cũng vài chục ký bán không được.
Rồi với cải xanh này thì hư chân rồi.
Chỉ còn vớt là vớt được số rau hồi nãy.
Thằng đó là nó vớt được cũng giá cũng rẻ rồi.
Mấy ngày gần đây.
Tại Cà Mau trời tiếp tục mưa.
Mực nước phía bên trong vùng ngọt hóa ngày càng dâng cao.
Nếu thời gian tới mưa lớn tiếp tục xuất hiện.
Việc tiêu thoát nước chống úng của người dân sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Mức độ thiệt hại đối với sản xuất dự báo sẽ còn tăng lên.
Trong phần tiếp theo.
Cảnh sát giao thông Quảng Ninh tăng cường phạt nguội để người tham gia giao thông.
Nâng cao ý thức.
Trong tiểu mục Sống đẹp, xin mời quý vị cùng gặp gỡ với người hồi sinh nghệ thuật Pháp Lam ở Huế.
Tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ khánh thành thông xe và gắn biển công trình đầu tư xây dựng tuyến đường vành đai 3 đi thấp qua Hồ Linh Đàm và nhánh kết nối với đường vành đai 3.
Cầu vượt Hồ Linh Đàm đưa vào khai thác xóa bỏ tình trạng ùn tắc trên các tuyến đường phía Nam của thành phố Hà Nội.
Sau gần 11 tháng thi công, dự án có quy mô gồm xây dựng hai cầu đi thấp qua hồ Linh Đàm với tổng chiều dài cầu hơn 540 m, chiều rộng mỗi cầu 13 m, bố trí hai nhánh kết nối mới với đường vành đai 3 trên cao.
Ngoài ra còn có đường đầu cầu giao với đường Nguyễn Hữu Thọ và đường Hoàng Liệt đã chính thức được khánh thành và đi vào hoạt động.
Công trình đi vào khai thác có ý nghĩa rất quan trọng, giảm tải cho nút giao Thanh Xuân và nút giao Pháp Vân, giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại nút giao Nguyễn Hữu Thọ với đường Giải Phóng và khu vực Linh Đàm, để tuyến đường vành đai 3 khu vực hữu đoạn sông Hồng được khép kín đồng bộ, góp phần giải quyết nhu cầu đi lại và hạn chế ùn tắc giao thông trên địa bàn.
Là một trong những địa phương đi đầu trong việc lắp camera giám sát trên các tuyến phố nội thị, đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn, thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông, dừng đỗ sai quy định, biển kiểm soát không rõ chữ hoặc bị che lấp và thông báo đến các đơn vị trên tuyến triển khai lực lượng kiểm tra, xử lý nghiêm theo quy định.
mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây
Phòng điều hành giám sát.
Camera thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Tại đây, mọi lỗi vi phạm về không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, dừng đỗ sai quy định, chạy quá tốc độ hay những lỗi vi phạm như đè vạch, phóng nhanh, vượt ẩu đều bị camera giám sát ghi lại.
Tất cả các cái vị trí mà có gắn camera giám sát giao thông ấy, thì việc chấp hành, ý thức chấp hành vi phạm của người tham gia giao thông là được nâng lên rõ rệt.
Chúng tôi đơn cử ví dụ như là ở vị trí là ngã tư Mạo Khê.
Của Đông Triều khi mà chúng tôi chưa gắn hệ thống camera giám sát giao thông để giám sát cái hành vi vi phạm là không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Thì khi chúng tôi chỉ đưa vào thử nghiệm thôi để đếm thì một ngày có khoảng 200, hơn 200 trường hợp vi phạm về vượt đèn đỏ.
Nhưng mà sau khi chúng tôi đưa vào hoạt động, đưa vào xử lý vi phạm thì cái thông tin mà xử lý vi phạm đến đối với người dân thì cũng rất là nhanh.
Và ngay sau đó thì khoảng nửa năm thôi thì cái việc chấp hành đèn tín hiệu giao thông ở cái ngã ba này là ở cái ngã tư này.
Là đã đạt hiệu quả rất là cao và hầu như là không còn cái hành vi vi phạm nữa.
Hiện nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã đưa 40 camera giám sát giao thông vào vận hành.
Các camera phạt nguội chủ yếu tập trung các lỗi vi phạm tại nút giao thông trọng điểm.
Các ngã ba, ngã tư, các điểm đen có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Từ khi có hình thức phạt nguội như thế này, nhiều người dân đã nâng cao ý thức khi tham gia giao thông trên đường.
Từ khi phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh lắp đặt.
Hệ thống camera phạt nguội thì cá nhân mỗi một lái xe em có ý thức tham gia giao thông tốt hơn.
Và đảm bảo an toàn giao thông trên toàn tỉnh.
Tôi rất nhất trí vì cái này cái ý thức của lái xe nâng cao lên được rất nhiều.
Vì khi không có lực lượng cảnh sát giao thông thì mọi lái xe vẫn phải chấp hành.
Bên cạnh đó, các mắt thần cũng là những trợ thủ đắc lực cho lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến.
Những lỗi vi phạm đều được ghi hình làm bằng chứng để xử lý.
Rất nhiều bộ phận người dân là thấy hệ thống camera lắp đặt.
Đã nhìn thấy là mình vẫn đang giám sát của cơ quan chức năng.
Nên đã tự giác chấp hành về việc tín hiệu đèn và các cái biển chỉ dẫn giao thông.
Tuy nhiên thì trong số đó cũng có một số trường hợp không chấp hành, ý thức tham gia giao thông không cao.
Nên cố tình là vượt đèn tín hiệu cũng như là đi sai phần đường, làn đường.
Và không chấp hành các biển chỉ dẫn.
Nhờ hệ thống camera giám sát nên trung tâm điều hành và giám sát điều tiết giao thông của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã gửi thông báo cho đến các trường hợp vi phạm và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Gần 2 năm đưa hệ thống camera giám sát giao thông vào hoạt động.
Người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã có những thay đổi rõ rệt về nhận thức.
Góp phần hình thành văn hóa giao thông trên mọi tuyến đường.
Bên cạnh đó, đây cũng là hình thức đổi mới giám sát, đảm bảo an toàn giao thông.
Phù hợp với thời đại công nghệ 4.0, hướng tới từng bước chính quy, tinh nhuệ của lực lượng công an nhân dân.
Số ca sốt xuất huyết tại các tỉnh Nam Trung Bộ đang gia tăng mạnh mặc dù các biện pháp phòng bệnh đã được triển khai.
Chỉ tính riêng ba tỉnh Phú Yên, Bình Định và Khánh Hòa.
Ngành y tế đã ghi nhận hơn 14.400 ca mắc, trong đó thì có 3 trường hợp tử vong.
Đến đầu tháng 10 năm 2020, tỉnh Khánh Hòa ghi nhận hơn 5.100 ca mắc, Bình Định hơn 4.400 ca.
Và Phú Yên là hơn 4.900 ca, mỗi tỉnh có một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Theo nhận định của ngành y tế các tỉnh, năm nay không phải là năm của chu kỳ dịch sốt xuất huyết.
Nhưng bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp mặc dù các tỉnh đã tiến hành phun hóa chất.
Xử lý các ổ dịch và giám sát các ca bệnh.
Từ tháng 9 đến tháng 11, dự báo số bệnh sốt xuất huyết sẽ diễn biến phức tạp hơn do Nam Trung Bộ bước vào mùa mưa.
Để phòng bệnh, trong tháng 10 này thì ngành y tế tỉnh Phú Yên và Bình Định triển khai chiến dịch phun hóa chất đợt 2.
Và phát động các địa phương ra quân tổng vệ sinh diệt long quăng bọ gậy ở những địa bàn có ổ dịch.
Và tăng cường giám sát các ca bệnh, đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân vệ sinh nhà ở.
Khu vực xung quanh, loại bỏ các dụng cụ chứa nước lâu ngày để cắt đường phát sinh bọ gậy gây sốt xuất huyết.
Thưa quý vị, điểm chuẩn đại học năm 2020 tăng là điều có thể đoán định.
Ngay sau khi kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Tuy nhiên, việc điểm chuẩn chính thức mới.
Được các trường công bố với mức tăng cao hơn nhiều so với dự đoán cũng khiến nhiều thí sinh.
Thậm chí các trường đại học bất ngờ. Và sau đây sẽ được ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là trường tốt đầu, cùng với mức điểm trung bình cao nên khi dự kiến điểm chuẩn của nhiều trường như Đại học Quốc gia Hà Nội.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền sẽ tăng từ 1 đến 3 điểm.
Tuy nhiên, khi mức điểm chuẩn chính thức vừa công bố thì cũng khiến lãnh đạo nhiều trường không khỏi bất ngờ.
Theo đó, mức tăng trung bình các ngành là 3 đến 4 điểm, thậm chí có ngành tăng tới gần 6 điểm so với năm trước.
Cá biệt, ngành Hàn Quốc học thuộc khoa Đông Phương học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thì đạt tới ngưỡng điểm chuẩn tuyệt đối là 30 trên 30. Các trường lý giải cho vấn đề này.
Rõ ràng là xã hội đương có cái sự chuyển.
Biến rất là mạnh mẽ trong lựa chọn nghề học. Bởi vì đối với khối ngành sư phạm thì tương đối ổn định.
Chỉ tăng khoảng từ 1 đến 2 điểm, đối với khối ngoại ngữ cũng chỉ tăng từ 1 đến 2,5 điểm.
Nhưng như tôi đã nêu ở trên thì tăng rất cao.
Cái điều đấy phản ánh cái xu thế của thời đại đối với cách mạng công nghiệp 4.0.
Có cái sự thay đổi đó là do có thể một phần là các bạn bây giờ có sự lựa chọn nó tốt hơn.
Các trường đại học bây giờ đều tăng cường công tác truyền thông tuyển sinh.
Và do vậy các bạn ấy lựa chọn theo những cái ngành nghề mà nó phù hợp hơn với mình.
Và cũng có thể một phần nữa, theo tôi đây là những cái phỏng đoán thôi.
Có thể là do khi mà các bạn, nhất là những bạn mà có cái học lực tốt ấy.
Các bạn ấy tập trung lựa chọn vào một số các cái ngành nghề hoặc một số trường mà nó đang là hot.
Đối với các trường, học viện công an, có một điểm khác với nhiều trường đại học, học viện khác.
Là chỉ sử dụng một hình thức tuyển sinh là lấy kết quả tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Năm nay, điểm chuẩn các trường khối công an cũng tăng trung bình từ 2 đến 2,5 điểm.
Ví dụ, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy khu vực phía Bắc, điểm chuẩn tối đa nam là 27,11 điểm.
Điểm chuẩn đối với nữ là 28,39 điểm.
Đối với kỳ thi năm nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy được tuyển sinh 100 chỉ tiêu.
Giảm so với năm 2000.
Chính vì vậy mà cái mức điểm chuẩn của Đại học Phòng cháy chữa cháy năm nay có cao hơn.
Cái mức điểm chuẩn năm học 2019.
Đồng thời là đối với kỳ thi năm nay thì với mục đích là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thế nhưng mà với cái độ phân hóa của đề thì vẫn đảm bảo cái việc xét tuyển đại học phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy mà cái mức điểm nó cao hơn mức điểm năm ngoái.
Trái ngược với xu thế tăng mạnh của các trường top trên.
Thì trường top giữa lại tăng khá ít, trung bình từ 1 đến 2 điểm tùy theo từng ngành.
Do đa dạng hóa phương thức tuyển sinh bằng nhiều hình thức khác nhau.
Cùng với sự chủ động tuyển bằng nhiều đợt.
Nên đến nay nhiều trường đã gần tuyển đủ chỉ tiêu cho mình. Cái điểm chuẩn năm nay là cao. Tuy nhiên.
Điểm chuẩn tăng cao hơn so với năm trước là xu thế tất yếu.
Và phù hợp với mục tiêu của kỳ thi tốt nghiệp năm nay.
Tuy nhiên, với mức tăng nhiều.
Ngành rất cao, thậm chí đột biến thì cũng dễ trở thành áp lực với các em thí sinh của những năm sau.
Thực tế này cũng cần được cân nhắc điều chỉnh khi ra đề.
Hoặc phải thay đổi phương thức xét tuyển của các trường trong mùa tuyển sinh năm tới.